Thủ tướng Chính phủ ban hành chỉ thị 21 về tăng cường phòng ngừa xử lý hoạt động lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Chỉ thị nêu rõ, thời gian qua, tình hình tội phạm và vi phạm pháp luật liên quan đến hoạt động lừa đảo chiếm đoạt tài sản xảy ra tại nhiều địa phương, gây bức xúc trong dư luận xã hội, ảnh hưởng đến an ninh trật tự.
Xuất hiện các hình thức lừa đảo chiếm đoạt tài sản trên nhiều lĩnh vực của đời sống xã hội như tài chính, ngân hàng, bất động sản, dự án đầu tư, môi giới việc làm, đưa người đi lao động học tập tại nước ngoài, kinh doanh đa cấp, thương mại điện tử.
Đặc biệt là lừa đảo chiếm đoạt tài sản trên không gian mạng diễn biến phức tạp và có chiều hướng gia tăng.
Để phòng ngừa, ngăn chặn hoạt động lừa đảo chiếm đoạt tài sản, bảo đảm an ninh trật tự, Thủ tướng chỉ đạo tăng cường tuyên truyền phổ biến chủ trương, chính sách pháp luật và chế tài xử lý đối với tội phạm và các vi phạm pháp luật liên quan đến hoạt động lừa đảo chiếm đoạt tài sản, nâng cao hiệu lực hiệu quả quản lý nhà nước về an ninh trật tự, xác định cụ thể trách nhiệm của người đứng đầu cấp ủy chính quyền địa phương trong phòng chống tội phạm nói chung và phòng chống tội phạm lừa đảo chiếm đoạt tài sản nói riêng, các cơ quan tổ chức, cán bộ, công chức, viên chức, lực lượng vũ trang, gương.
Cao cảnh giác, chấp hành pháp luật, kiên quyết xử lý nghiêm các trường hợp vi phạm. Bộ Công an chủ trì phối hợp với các bộ ngành địa phương rà soát xác định những sơ hở, thiếu sót trong công tác quản lý nhà nước về an ninh trật tự.